Ma túy tổng hợp. Thử nhanh ma túy phát hiện 11 đối tượng dương tính với ma túy.
Hiện công an huyện Bù Đăng đang tạm giữ hình sự 7 người để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức sử dụng.
Chứa chấp sử dụng và tàng trữ trái phép chất ma túy để xử lý theo quy định. Cái gì? À, không lên hả?
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.